Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Tổng thống Ireland Michael Higgins.
Nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng thống.
Vui mừng chào đón ngài Tổng thống và các vị khách quý Ireland sang thăm Việt Nam.
Đúng vào dịp kỷ niệm 20 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Thủ tướng bày tỏ Việt Nam mong muốn thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Ireland.
Và hoan nghênh chủ trương của Ireland tăng cường quan hệ hợp tác với khu vực châu Á Thái Bình Dương và Việt Nam.
Thủ tướng hoan nghênh quyết định của Ireland đưa Việt Nam vào danh sách các nước ưu tiên xúc tiến thương mại.
Hiện kim ngạch thương mại giữa hai nước tăng trưởng mạnh mẽ trong thời gian qua.
Riêng 9 tháng đầu năm nay đạt 798 triệu đô la, gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2015.
Tuy nhiên, đầu tư của Ireland tại Việt Nam còn thấp, mới đạt 20,7 triệu đô la.
Đứng thứ 67 trên 115 nước và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị chính phủ Ireland khuyến khích các doanh nghiệp Ireland đầu tư tại Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Ireland.
Đầu tư kinh doanh lâu dài tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị hai bên tăng cường các hoạt động xúc tiến thương mại đầu tư.
Nhất là trong các lĩnh vực năng lượng tái tạo, công nghệ sinh học, dược phẩm, chế biến thực phẩm.
Đồng thời chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ Việt Nam phát triển nền nông nghiệp hiện đại.
Chuyển giao công nghệ sản xuất nông lâm thủy sản an toàn.
Thủ tướng mong muốn Ireland thúc đẩy EU sớm ký chính thức và phê chuẩn hiệp định thương mại tự do với Việt Nam.
Thủ tướng hoan nghênh chiến lược quốc gia của Ireland về hợp tác phát triển với Việt Nam.
Giai đoạn năm 2017-2020 dự kiến sẽ sớm được công bố và đề nghị Ireland tiếp tục duy trì ODA cho Việt Nam.
Hỗ trợ Việt Nam xóa đói giảm nghèo.
Về phần mình, Tổng thống Ireland khẳng định sẽ góp phần vào phát triển giáo dục của hai nước.
Để có nguồn nhân lực tốt hơn.
Tổng thống Ireland cho biết sẽ nỗ lực hết sức để góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội cho Việt Nam.
Cũng như hỗ trợ Việt Nam công nghệ để phát triển nông nghiệp theo hướng hiện đại. Tổng thống mong muốn chuyến thăm lần này.
Thúc đẩy hợp tác quan hệ hữu nghị Việt Nam Ireland phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.